Chủ tịch UBND thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung đã ký văn bản giao Chánh thanh tra Hà Nội xác minh việc ông Lưu Ngọc Hà, Phó Chủ tịch UBND quận Bắc Từ Liêm bị doanh nghiệp tố cáo lạm dụng quyền hạn.
Trước đó, Chủ tịch UBND thành phố Hà Nội đã nhận được đơn của bà Trần Kim Phương, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Đầu tư và Phát triển Giáo dục TDS Việt Nam, gọi tắt là công ty TDS, tố cáo ông Lưu Ngọc Hà, Phó Chủ tịch UBND quận Bắc Từ Liêm, lạm dụng chức vụ quyền hạn, cố ý đưa ra các chỉ đạo và ban hành các văn bản trái quy định pháp luật, cản trở hoạt động của trường trung học và trung học cơ sở Everest, trường Everest, phường Cổ Nhuế 1, quận Bắc Từ Liêm, xâm phạm quyền lợi của học sinh, không thực hiện đúng chỉ đạo của
Ban nhân dân thành phố dẫn đến công trình xây dựng của trường bị phá rỡ, gây thiệt hại cho công ty TDS.
Ngoài ra, ông Lưu Ngọc Hà cũng bị bà Trần Kim Phương tố cáo đã có nhiều hoạt động gây khó khăn cho trường Everest như không cấp chỉ tiêu tuyển sinh bởi chưa mua bảo hiểm phòng cháy chữa cháy, chưa nộp phạt hành chính do lỗi xây dựng bể bơi.

Điều này cho thấy đại diện phía người lao động và phía đại diện doanh nghiệp đã tìm được tiếng nói chung.